Tại Văn phòng Quốc hội, Ủy ban Đối thoại của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 7.
Để thẩm tra việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Đây là công ước quốc tế quan trọng về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Công ước 98 đã có 166 nước và quốc gia tham gia.
Công ước số 98 của ILO bao gồm 16 điều, xác lập nguyên tắc tự nguyện trong thương lượng tập thể.
Đồng thời quy định trách nhiệm nhà nước trong việc thúc đẩy thương lượng tập thể được thực hiện một cách tự nguyện.
Hồ sơ trình Công ước số 98 đã tổng hợp ý kiến của các bộ ngành, thẩm định của Bộ Tư pháp.
Ý kiến kiểm tra của Bộ Ngoại giao và đến thời điểm này đều nhận được sự nhất trí về việc gia nhập công ước này.
Đây cũng được khẳng định là điều tất yếu trong bối cảnh Việt Nam gia nhập các hiệp định thương mại CPTPP và FTA.
Tuy nhiên, tại phiên họp, nhiều đại biểu quan tâm về việc luật công đoàn có cần sửa hay không.
Khi chúng ta sẽ có nhiều công đoàn cơ sở thay vì một tổ chức như trước đây và cơ chế giám sát của nhà nước sẽ ra sao?